Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và thực hiện mệnh lệnh của Đại tướng Bộ trưởng Tô Lâm.
Liên tục những ngày qua, các đơn vị thuộc Bộ Công an tiếp tục xuất quân chi viện, hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch bệnh.
Điều này cũng một lần nữa thể hiện vai trò trách nhiệm lực lượng công an nhân dân là lá chắn trong phòng chống dịch bệnh, thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an xung quanh công tác phòng chống dịch của lực lượng cũng như là công tác chi viện cho công an các địa phương phía Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, đến thời điểm này thì Bộ Công an đã có sự chi viện lực lượng như thế nào cho các địa phương khu vực phía Nam để đảm bảo công tác phòng chống dịch?
Và những quyết định chi viện như vậy thì sẽ có ý nghĩa như thế nào vào thời điểm này ạ?
Xin đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Do dịch diễn biến kéo dài, lực lượng công an có trách nhiệm tham gia đảm bảo an ninh trật tự, truy vết các trường hợp nghi nhiễm, tham gia hướng dẫn phân luồng giao thông và rất nhiều các cái công việc khác.
Đồng thời cũng phải trực tiếp tuyên truyền, hướng dẫn người dân.
Vậy thì đâu sẽ là những cái biện pháp được đưa ra để có thể đảm bảo tốt an toàn và phòng chống dịch đối với các cán bộ chiến sĩ trong khi thi hành công vụ, thưa đồng chí?
Có thể thấy dù vất vả, khó khăn, nguy hiểm, nhưng cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân luôn đồng sức, đồng lòng, quyết tâm, nỗ lực trên trận tuyến tham gia phòng chống dịch bệnh.
Trong cuộc chiến đó đã xuất hiện nhiều tấm gương về tinh thần dũng cảm, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã tạm gác lại hạnh phúc cá nhân, thậm chí đã bị thương, hy sinh cả cái cuộc sống của mình để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tính đến nay, trong toàn bộ lực lượng công an đã có 3 đồng chí hy sinh, 1.700 đồng chí nhiễm Covid khi tham gia phòng chống dịch. Thì để đảm bảo an toàn cho cán bộ, chiến sĩ tham gia phòng chống dịch.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương quán triệt toàn thể cán bộ, chiến sĩ tuyệt đối không chủ quan, lơ là.
Mất cảnh giác, kết hợp với tăng cường tập huấn cho cán bộ, chiến sĩ kỹ năng về phòng chống lây nhiễm dịch bệnh cho bản thân khi các đồng chí thực hiện nhiệm vụ cũng như trong sinh hoạt theo hướng dẫn khuyến cáo của Bộ Y tế.
Là phối hợp cơ quan y tế đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân nói chung và các cán bộ chiến sĩ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch nói riêng.
Đặt cái mục tiêu là đến hết.
Quý 3 năm 2021, toàn bộ cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân được tiêm vaccine phòng chống dịch COVID-19.
Thưa đồng chí, chia sẻ với những khó khăn của lực lượng công an cũng như các lực lượng đang ở tuyến đầu phòng chống dịch, người dân trong thời điểm này cần có sự phối hợp như thế nào đối với các cơ quan chức năng trong việc thực hiện tốt các cái quy định phòng chống dịch cũng như là trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương đang là điểm nóng của dịch bệnh ạ?
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn.
Lực lượng công an nhân dân là khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều thì thành công nhiều, giúp đỡ ta ít thì thành công ít, giúp đỡ ta hoàn toàn thì thắng lợi hoàn toàn.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân trong nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự, an toàn xã hội và phòng chống dịch bệnh, lực lượng công an nhân dân rất cần sự giúp đỡ của nhân dân ủng hộ, đồng lòng, chia sẻ với lực lượng công an.
Nói riêng và toàn hệ thống chính trị, các lực lượng khác nói chung, tích cực tham gia tố giác, cung cấp thông tin về đối tượng, về các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Các doanh nghiệp thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trong lao động sản xuất, hỗ trợ người lao động về việc làm, lắng nghe thông tin cho lực lượng công an cơ sở về tình hình trong công nhân, trong người lao động và trong nhân dân.
Bộ Công an luôn mong muốn.
Nhận được sự giúp đỡ, chia sẻ của toàn thể xã hội, các tầng lớp nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo cán bộ, chiến sĩ trong toàn lực lượng hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, thường xuyên bồi đắp ý chí, khắc phục khó khăn, gian khổ, đề cao tinh thần trách nhiệm, mưu trí, kiên cường, dũng cảm trong chiến đấu, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Quan trọng nhất là mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ thực sự là một điểm tựa vững chắc cho nhân dân trong thời điểm dịch bệnh hiện nay, đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.